Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm đến nay, xuất khẩu gạo của nước ta đạt 5,29 triệu tấn.
Với giá trị khoảng 2,61 tỷ đô la Mỹ, mặc dù giảm 4% về khối lượng nhưng lại tăng 8% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Hiện Philippines đứng vị trí thứ nhất về thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam với 34,5% thị phần.
Tính trong tháng 9, các thị trường có giá trị xuất khẩu gạo tăng mạnh là thị trường Indonesia gấp 3,2 lần.
Trung Quốc tăng 75,4%. Thị trường có giá trị xuất khẩu gạo giảm mạnh nhất là Iraq, giảm 65.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết giá trị xuất khẩu tăng là do giá gạo xuất khẩu bình quân những tháng qua tăng.
Đạt 490,6 đô la Mỹ một tấn, tăng 12,7% so với cùng kỳ năm ngoái.